Tính chung cả năm 2016, thì ngành cao su Việt Nam xuất khẩu khoảng 1,26 triệu tấn cao su thiên nhiên, đạt kim ngạch 1,67 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,6% về khối lượng và tăng 9% về giá trị so với năm 2015.
Cao su tiếp tục có mặt trong danh sách 10 mặt hàng chủ lực của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị tổng kết sản xuất kinh doanh cao su năm 2016 và phương hướng nhiệm vụ năm 2017.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực chủ trì hội nghị.
Hiện giá cao su đang dao động ở mức 46 tới 48 triệu đồng một tấn, với việc Enino làm giảm sản lượng cung ứng cao su của các nước sản xuất cao su thiên nhiên.
Việc đồng yên suy yếu, giá dầu phục hồi sau khi các nước OPEC đạt thỏa thuận cắt giảm sản lượng, triển vọng tăng trưởng kinh tế từ các nước tiêu thụ cao su đã giúp cho giá cao su tăng cao.
Hiện nay cái ngành công nghiệp chế biến.
Mủ cao su đấy của tập đoàn mới đạt được khoảng 560 tỷ đồng trong cái doanh thu 15.400 tỷ đồng năm 2016 là rất thấp.
Và đây là cái dư địa không chỉ để chúng ta tiêu thụ được cái mủ cao su trong nước để chúng ta chủ động cái thị trường mà còn là cái bài toán để nâng cao giá trị.
Ngoài ra, Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam còn tập trung nguồn lực để phát triển, đặc biệt là ngành chế biến gỗ.
Với 4 nhà máy chế biến gỗ tại Kiên Giang, Quảng Trị và Bình Phước, công suất dự kiến trên 500.000 mét khối một năm.
Doanh thu lĩnh vực chế biến gỗ năm 2016 đạt gần 2.950 tỷ đồng, lợi nhuận đạt khoảng 420 tỷ đồng.
Cái sản lượng gỗ mà tập đoàn công nghiệp cao su cũng ít ai nghĩ đến là năm 2016 này đã đạt với cái khối lượng là 857.000 khối.
và tăng mười một năm
11,5% so với năm trước.
Và trong cái chế biến gỗ này thì Tập đoàn Công nghiệp Cao su đã sản xuất được 578.000 mét khối gỗ MDF.
Và nó chiếm đến 56% cái sản xuất của cái mặt hàng này ở trong nước chúng ta.
Phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác sản xuất kinh doanh năm 2016 và kế hoạch năm 2017 của Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã nêu ra 8.
Nhiệm vụ mà Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam cần thực hiện trong thời gian tới.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh tới việc cổ phần hóa Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa công ty mẹ tập đoàn và các công ty con.
Cũng như các đơn vị sự nghiệp theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tiếp tục thoái vốn ở một số công ty ngoài ngành chính, sắp xếp lại cổ đông.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng cũng cho.
cần khắc phục hạn chế của tập đoàn công nghiệp cao su việt nam
Lựa chọn thế mạnh để đột phá, phát triển doanh nghiệp theo tinh thần nghị quyết 35 của Chính phủ.
Quản lý chặt chẽ và sử dụng có hiệu quả đất đai.
Tiếp tục đẩy mạnh xúc tiến thương mại, khai thác thị trường mới.
Tăng cường bán hàng cho các doanh nghiệp trực tiếp sản xuất cả trong và ngoài nước.
Tăng cường chế biến các sản phẩm công nghiệp cao su, gỗ cao su để tăng giá trị cây cao su.
Giảm xuất thô, sử dụng nguồn vốn đúng mục đích, hiệu quả và phù hợp.